Theo báo cáo của Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái, đến ngày 7 tháng 6, 9 trên 9 huyện, thị xã, thành phố tỉnh Yên Bái đã ghi nhận dịch tả lợn châu Phi.
Hiện tại dịch đang có chiều hướng phức tạp và có nguy cơ phát triển nhanh, mạnh ngay tại những địa phương vùng cao.
Huyện vùng cao Mù Cang Chải là địa phương cuối cùng xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Ổ dịch nằm ở một hộ chăn nuôi của xã Nậm Khắt với số lợn mắc bệnh phải tiêu hủy là 12 con.
Như vậy đến thời điểm này, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện ở 573 hộ, 82 thôn bản tổ, 43 xã, phường thị trấn của 9 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Yên Bái.
Tổng số lợn chết và tiêu hủy là hơn 2.730 con với trọng lượng hơn 117 tấn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái yêu cầu các địa phương cần thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Thường xuyên báo cáo với Ủy ban Nhân dân tỉnh về tình hình dịch.
Các địa phương ra soát quy trình bảo đảm hỗ trợ người chăn nuôi có lợn tiêu hủy, phun khử trùng, tiêu độc khử triệt để tại các vùng có dịch, vùng đệm.
Chú trọng đến công tác kiểm soát vận chuyển lợn và tiêu thụ các sản phẩm từ lợn, hạn chế ra vào vùng dịch.